Trong một vài năm trở lại đây, để thích ứng tốt hơn cho công tác tuyển sinh, đào tạo, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Nhiều trường trung cấp, cao đẳng đã chủ động trong công tác tìm kiếm, hợp tác với doanh nghiệp, đưa sinh viên đi thực tập tại các doanh nghiệp.
Tại nhiều nước phát triển trên thế giới, sự tham gia của doanh nghiệp vào công tác đào tạo nghề được coi là nền tảng để tạo nguồn nhân lực có chất lượng cho quốc gia.
Hiện cũng đã có nhiều trường nghề khởi động trong công tác tìm kiếm sự hợp tác từ doanh nghiệp để nâng cao chất lượng đào tạo nghề.
Theo báo cáo của Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, năm 2018, tỷ lệ doanh nghiệp có hoặc thỉnh thoảng hợp tác với doanh nghiệp mới chỉ chiếm.
41,5. Doanh nghiệp có hợp tác thường xuyên với trường nghề chiếm tỷ lệ 12,3%, trong khi có đến 46,2% doanh nghiệp không có bất kỳ hoạt động hợp tác nào với cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Việc phối hợp với nhà trường với doanh nghiệp, chúng tôi đánh giá là quan trọng bậc nhất của nhà trường, bởi vì các doanh nghiệp thì người ta có nhu cầu hàng năm người ta điều chỉnh chiến lược kinh doanh, sản xuất và hoạt động của doanh nghiệp, thì nhà trường cũng có cái điều chỉnh.
Và trong đấy, trong cái hội nghị mà hợp tác với doanh nghiệp thì chúng tôi hướng đến mấy cái mục tiêu. Một là cùng nhau xây dựng chương trình để đào tạo. Thứ hai, cùng nhau xây dựng kế hoạch để đào tạo. Thứ ba là cùng nhau đào tạo cho sinh viên những kỹ năng mềm và các cái kỹ năng liên quan để sinh viên khi tốt nghiệp ra trường có thể làm việc được ngay và các doanh nghiệp đáp ứng được cái nhu cầu mà doanh nghiệp đang mong muốn.
Theo thông tư mới nhất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, quy định về liên kết tổ chức thực hiện chương trình đào tạo cũng đã quy định, nhà trường và doanh nghiệp có thể liên kết tổ chức đào tạo, trong đó doanh nghiệp đảm nhận 40% chương trình đào tạo, các trường sẽ tập trung đào tạo các học phần, các mô đun thực hành cơ bản, còn lại doanh nghiệp chịu trách nhiệm đào tạo các mô đun kỹ năng nghề cho học viên. Điều này cho thấy tính ứng dụng vào thực tế trong quá trình đào tạo, hứa hẹn đem lại nguồn lao động đáp ứng được đòi hỏi của thị trường tốt hơn. この専門学校を卒 業した Công ty chúng tôi cũng đã tuyển dụng.
Một số học sinh tốt nghiệp từ trường Cao đẳng nghề Cơ điện Hà Nội, trong đó có hai em được làm cho công ty mẹ tại Nhật Bản. Chúng tôi đánh giá các em được đào tạo tốt và phù hợp với nhu cầu của công ty.
Thảo với cả các nhà trường đưa ra những cái mục tiêu về nhân sự mà chúng tôi sẽ cần trong tương lai, thì chúng tôi có những cái bước ví dụ như là để sinh viên tham gia vào công ty của tôi ngay từ những cái khóa thực tập năm thứ hai, năm thứ ba và năm thứ tư.
Để hoạt động giáo dục nghề nghiệp phát triển bền vững, có sự gắn kết chặt chẽ giữa đào tạo và thị trường lao động, bên cạnh vai trò thực thi của các bên liên quan, nhà nước cần có cơ chế, chính sách vĩ mô và cơ chế giám sát đối với cả nhà trường và doanh nghiệp về lĩnh vực nêu trên.